Vì cay cú do thua bạc và ấm ức với Khuyến nên Lâm đã xuống khu bếp chung của lán trại lấy dao nhọn đến lán của Khuyến, đâm vào lưng và bụng khi Khuyến đang ngủ. Khuyến đã tử vong sau đó do vết thương quá nặng.
Công an tp Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế vừa bắt giữ đối tượng trộm 380 triệu đồng của người dân trên địa bàn.
Vào khoảng 16 h ngày 5 tháng 4, anh Đặng Văn Vinh, sinh năm 1994, trú tại thị trấn Thuận An, huyện Phú Vang, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Điều khiển xe ô tô Honda Civic biển kiểm soát 75A 12444 đến đỗ trước số nhà 107A Nguyễn Lộ Trạch, phường Xuân Phú, tp Huế.
Trong xe có để 380 triệu đồng. Đến chiều hôm sau anh Vinh ra về, kiểm tra phát hiện số tiền trên bị mất nên đã trình báo cơ quan công an.
Vào cuộc điều tra, lực lượng công an đã làm rõ đối tượng thực hiện vụ trộm trên là Hồ Đắc Võ Tân, sinh năm 2001, trú tại huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tại cơ quan công an, Tân đã thừa nhận hành vi trộm cắp và khai nhận là do xe.
Không khóa cửa nên đã đột nhập vào bên trong để lấy trộm số tiền trên.
Chiều nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lâm Đồng đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can, ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với đối tượng Đinh Vĩnh Sơn.
Sinh năm 1993, trú tại thôn 1, xã Đạ Ploa, huyện Đạo Hoai để điều tra về hành vi đưa hoặc sử dụng trái phép thông tin mạng máy tính, mạng viễn thông.
Đây được xem là vụ việc đầu tiên trong cả nước liên quan đến tung tin sai sự thật về dịch bệnh COVID-19.
Được xử lý hình sự.
Trước đó, sáng sớm ngày 1 tháng 4, tài khoản Facebook Hồ Hoàng Duy đăng tải trong nhóm việc làm thêm học sinh sinh viên Đà Lạt thông tin.
Đà Lạt có 3 ca nhiễm COVID-19, trong đó một ca đã tử vong vào lúc 4 giờ sáng nay, hai ca còn lại đang được cách ly, gây hoang mang dư luận.
Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Lâm Đồng đã tiến hành xác minh và xác định người đăng tin giả là Đinh Vĩnh Sơn.
Tại cơ quan công an, Sơn khai do có mâu thuẫn với nick Facebook Hồ Hoàng Duy.
Nên giữa tháng 3 năm 2020, Sơn lập một tài khoản Facebook lấy tên Hồ Hoàng Duy, lấy hình ảnh từ Facebook Hồ Hoàng Duy thật đăng lên Facebook Hồ Hoàng Duy giả.
Sáng ngày 1 tháng 4, Sơn dùng Facebook giả đăng thông tin sai sự thật về dịch bệnh COVID-19 tại thành phố Đà Lạt như trên.
Mục đích là để cơ quan công an tìm đến và xử lý Hồ Hoàng Duy thật.
Xác định đây là hành vi nguy hiểm, cần xử lý nghiêm để răn đe, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lâm Đồng đã tiếp nhận để xử lý hình sự.
Thưa quý vị.
Sáng nay tại Hà Nội.
Đã diễn ra hội nghị trực tuyến toàn quốc của chính phủ với các địa phương về các giải pháp, nhiệm vụ ứng phó tổng thể toàn diện với những tác động từ dịch COVID-19.
Phát biểu tại hội nghị, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cho biết, dịch COVID-19 đã và đang tác động toàn diện trên các lĩnh vực đời sống xã hội.
Trong đó có công tác an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Bộ trưởng Tô Lâm phân tích, dịch đang tác động đến nhiệm vụ chính trị xã hội, an ninh quốc gia và đối ngoại.
Trong bối cảnh dịch, tình hình tội phạm có thể sẽ có tác động, diễn biến phức tạp, nhất là số đối tượng chống đối không thực hiện các quy định pháp luật, quy định về phòng chống dịch.
Tội phạm hình sự như cướp giật tài sản, giết người, cướp tài sản, gây rối, buôn lậu, sản xuất hàng giả, nhất là hàng hóa liên quan đến phòng chống dịch bệnh.
Hoạt động đầu cơ, nâng giá, trục lợi các vật tư thiết bị y tế gia tăng.
Do đó, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh việc duy trì xã hội ổn định, đảm bảo an sinh xã hội để dập dịch, đồng thời đấu tranh trấn áp các loại tội phạm, phục vụ phát triển kinh tế là rất quan trọng.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng, Bộ Công an đã chủ động xây dựng phương án đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội, phương án công tác công an ứng phó với các cấp độ chống dịch.
Bộ Công an đã ra các công điện, mệnh lệnh công tác về việc tăng cường phòng ngừa, xử lý tội phạm, vi phạm pháp luật liên quan đến phòng chống dịch COVID-19.
Bộ trưởng Bộ Công an yêu cầu tổ chức tốt công tác nắm tình hình, chủ động dự báo những tác động của dịch COVID-19 và hậu COVID-19 đến các vấn đề kinh tế, đời sống, an sinh xã hội.
Có thể phát sinh những phức tạp về tội phạm và trật tự, an toàn xã hội trên từng địa bàn, lĩnh vực để có các biện pháp chủ động phòng ngừa, đấu tranh hiệu quả.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu lực lượng công an phối hợp với Viện Kiểm sát, tòa án cung cấp, lựa chọn một số vụ án điểm, thực hiện thủ tục rút gọn theo quy định của Bộ Luật Tố tụng hình sự.
Để kịp thời đưa ra truy tố, xét xử nghiêm minh trước pháp luật nhằm răn đe vi phạm.
Hôm qua, Bộ trưởng Tô Lâm đã gửi thư khen các công dân Nguyễn Văn Anh, Phạm Hùng Cường, Nguyễn Huy Cường và Nguyễn Hữu Tài.
Trú tại xã Tây Xuân, huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định vì đã tích cực hỗ trợ giúp lực lượng công an tỉnh Bình Định truy bắt được đối tượng Trần Ngọc Hoàng.
Sinh năm 1980, thủ phạm gây ra vụ giết người nghiêm trọng tại xã Bình Nghi, huyện Tây Sơn ngày 2 tháng 2 năm 2000.
Nội dung thư khen nêu rõ, việc làm của quần chúng nêu trên thể hiện tinh thần hiệp đồng, mưu trí, dũng cảm, tích cực tham gia phát hiện, đấu tranh tố giác tội phạm.
Tạo hiệu ứng lan tỏa tích cực trong xã hội về những tấm gương tiêu biểu trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, góp phần cùng với lực lượng công an nhân dân.
Điều tra làm rõ những vụ án đặc biệt nghiêm trọng, củng cố niềm tin của nhân dân đối với lực lượng công an trong công tác đảm bảo an ninh chính trị, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm biểu dương, khen ngợi quần chúng Nguyễn Văn Anh, Phạm Hùng Cường, Nguyễn Huy Cường, Nguyễn Hữu Tài.
Mong rằng các anh tiếp tục làm nhiều việc tốt hơn nữa để giúp đỡ lực lượng công an trong công cuộc bảo vệ an ninh trật tự, giữ gìn cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.

các anh tiếp tục làm nhiều việc tốt hơn để giúp đỡ lực lượng công an trong công tác đảm bảo an ninh chính trị giữ gìn cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân

các anh tiếp tục làm nhiều việc tốt hơn để giúp đỡ lực lượng công an trong công tác đảm bảo an ninh chính trị giữ gìn cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân

các anh tiếp tục làm nhiều việc tốt hơn để giúp đỡ lực lượng công an trong công tác đảm bảo an ninh chính trị giữ gìn trật tự an toàn xã hội

các anh tiếp tục làm nhiều việc tốt hơn để giúp đỡ lực lượng công an trong công tác đảm bảo an ninh chính trị giữ gìn trật tự an toàn xã hội
Việc người dân chủ quan đổ ra đường sẽ ảnh hưởng đến các giải pháp nhằm kiểm soát dịch bệnh của chính phủ và thành phố Hà Nội.
Ngoài tăng cường công tác tuyên truyền về dịch bệnh, nâng cao ý thức của người dân, tránh tư tưởng chủ quan.
Thì các cơ quan áp dụng pháp luật cần rà soát các quy định, ban hành chế tài xử lý để tăng tính răn đe khi thực hiện cách ly xã hội.
Tuyên truyền, nhắc nhở cho đến xử phạt nghiêm cũng vẫn không thấm vào đâu.
Mặc dù Bộ Y tế đã khuyến cáo người từ 60 tuổi trở lên hạn chế ra đường, song.
Các cụ vẫn thích ra ngoài tập thể dục, hít thở không khí, thậm chí là ngồi ghế đá tâm sự.
Các cái trường hợp mà cũng đi tập thể dục hoặc là có những trường hợp thì người ta mặc quần áo thường.
Nhưng người ta cũng có những cái việc này, những cái việc mà đi thiết yếu, mua sắm cho gia đình.
Cho nên là chúng tôi cũng thường nhắc nhở là người dân hạn chế ra đường.
Mà không có việc gì thì không nên.
Ra đường, ra ngoài khu công cộng gây ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch.
Hiện nay, trong văn bản của Sở Tư pháp, các hành vi bị phạt được liệt kê nhưng chưa có mục ra ngoài không đúng mục đích.
Và tại điều 11 Nghị định 176/2013 NDCP quy định xử phạt vi phạm hành chính về áp dụng biện pháp phòng chống dịch.
Thì phạt cảnh cáo hoặc phạt tiền từ 100 đến 300 nghìn đồng.
Tuy nhiên, việc xử phạt hành chính chỉ áp dụng với người tham gia chống dịch và người có nguy cơ mắc bệnh.
Chứ chưa quy định cụ thể.
Văn bản hướng dẫn chi tiết liên quan đến việc thực hiện cách ly xã hội, chế tài, cách thức và mức độ phạt như thế nào. Mặc dù là theo cái chỉ thị của Thủ tướng thì chúng ta đang hiện nay ở cái mức độ là chỉ mang tính răn đe, phòng ngừa và giáo dục.
Tuyên truyền phổ biến cho toàn bộ người dân. Đấy là những cái mà chúng ta rất là vướng mắc ở chỗ này. Chính vì vậy là qua đó tôi cũng đề nghị là các cơ quan có thẩm quyền, có chức năng là cần phải xem xét nghiên cứu khẩn cấp liên quan đến các cái văn bản pháp luật, các quy phạm pháp luật để ra những cái chế tài xử phạt cho nó phù hợp với những cái quy định hiện nay.
Và cũng phù hợp với các cái chế định cũng như là chỉ thị của Thủ tướng được áp dụng cho nó đồng đều và đồng bộ.
Đến lúc này thì là đây là vì quyền lợi của dân tộc, vì quyền lợi của tất cả người dân Việt Nam của 90 triệu.
Vì sức khỏe mà như là Chính phủ đã tuyên bố, tức là sức khỏe của dân là số 1, mạng sống là số 1.
Cho nên đây tôi nghĩ là không phải đơn giản chỉ là vấn đề là chuyện là sự thích thú của anh hoặc sự chủ quan của anh.
Cho nên tôi nghĩ phải có cái giải pháp rất nghiêm minh và tương xứng với những hành vi gây ra.
Khi mà những ngày gần đây, số ca nhiễm đã giảm, đã khiến người dân đổ ra đường với tâm lý chủ quan.
Thậm chí nhiều người còn cố lách quy định như mua lương thực, thực phẩm, đi chợ.
Khiến cơ quan chức năng gặp khó khăn trong việc kiểm soát.
Chính vì vậy, các cơ quan áp dụng pháp luật cần khẩn trương ban hành các văn bản.
Vận dụng đồng bộ hóa các nội dung và quan điểm pháp luật để đưa ra chế tài xử phạt.
Tuy nhiên, ý thức quyết định hành vi, hãy sống có trách nhiệm với cộng đồng và xã hội. Thưa quý vị, hưởng ứng lời kêu gọi của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhân ngày toàn dân hiến máu tình nguyện.
Và thư của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an gửi toàn thể cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân tích cực tham gia hiến máu tình nguyện vì một xã hội khỏe mạnh, nhân văn và vì sức khỏe cộng đồng. Rất nhiều đơn vị trong lực lượng công an đã tổ chức lễ phát động hưởng ứng Ngày toàn dân hiến máu tình nguyện. Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động đã tổ chức lễ phát động theo hình thức trực tuyến.
Với sự tham gia của trên 4.000 cán bộ chiến sĩ tại 10 đơn vị trực thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Dự kiến đợt 1, Bộ Tư lệnh phấn đấu vượt chỉ tiêu 1.000 đơn vị máu mà Bộ Công an phát động.
Trong đó chú trọng nhóm máu đang khan hiếm.
Quá trình tổ chức cho cán bộ chiến sĩ tham gia hiến máu được thực hiện nghiêm túc.
Theo các quy định của Chính phủ và Bộ Công an về phòng chống dịch covid mười chín.
Bảo đảm an toàn tuyệt đối về mọi mặt.
Tính từ năm 2017 đến nay, đã có gần 7.000 đơn vị máu được cán bộ chiến sĩ.
Trong Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động tình nguyện hiến tặng, góp phần cùng với cộng đồng xã hội.
Giúp cho người bệnh kịp thời có máu để điều trị.
Cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Yên Bái cũng vừa tham gia hiến được 185 đơn vị máu.
Trước đó ngày 8 tháng 4 năm 2020 đã có 165 cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Yên Bái.
Tình nguyện tham gia hiến được 137 đơn vị máu.
Như vậy, qua hai đợt vận động, đã có 390 cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Yên Bái.
Tham gia hiến 350 đơn vị máu.
Những đơn vị máu quý giá thu được sẽ góp phần mang lại sự sống cho những người bệnh.
Đang cần chuyển máu.
Trong thời gian tới, các đơn vị trong toàn công an tỉnh sẽ tiếp tục động viên cán bộ chiến sĩ.
Tham gia hiến máu cứu người.
Bảo đảm đến ngày 30 tháng 4 năm 2020, công an toàn tỉnh đạt số lượng hiến 1.000 đơn vị máu.
trong thời gian tới các đơn vị trong toàn công an tỉnh sẽ tiếp tục động viên cán bộ chiến sĩ tham gia hiến